Gần 100 trẻ em ở Tuyên Quang có hoàn cảnh khó khăn đang được Bệnh viện Mắt Hà Nội 2.
Và Quỹ Bảo trợ Trẻ Em tỉnh Tuyên Quang phối hợp khám sàng lọc và phẫu thuật mắt miễn phí.
Đây là một phần trong chương trình Vì ánh mắt trẻ thơ năm 2018 do Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Hỗ trợ kinh phí cho các địa phương nhằm thực hiện chương trình phẫu thuật nhân đạo.
Cho trẻ em bị khuyết tật về mắt có cơ hội phục hồi thị lực, tìm lại niềm vui và niềm tin vào cuộc sống.
Những trẻ em được phẫu thuật mắt nhân đạo trong dịp này đều có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Bị các khuyết tật mắt phổ biến như lác, lé, sụt mí, đục thủy tinh thể, rung giật nhãn cầu.
Đội ngũ các y bác sĩ chuyên khoa tại Bệnh viện Mắt Hà Nội 2 đã khám sàng lọc.
Phát hiện, phân loại bệnh mắt và đưa ra hướng điều trị thích hợp cho các em.
Ở các tỉnh gần thủ đô thì là thường bố mẹ có điều kiện quan tâm hơn.
Có thể con không có biểu hiện bệnh nhưng cũng cho đi khám để đánh giá.
Phát hiện những cái bất thường về thị lực hay là thị giác hai mắt.
Thế nhưng mà ở các tỉnh xa, thí dụ như ở Tuyên Quang này thì có rất nhiều.
Mọi người thấy rất nhiều cháu chưa được khám, phát hiện sớm những bệnh đó.
Chính vì thế cho nên là chúng tôi khuyến cáo là cho dù ở xa thì cũng nên đến những cái cơ sở y tế.
Ở địa phương đấy để khám sơ bộ, để khám phát hiện được sớm.
Chúng tôi cũng mong muốn phát triển cái chương trình này để đem lại lợi ích cho rất nhiều các cháu.
Cho nên là sau cái chương trình này kết quả tốt đẹp thành công thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục nhận các cháu.
Chúng tôi phối hợp với lại trung tâm bảo trợ mắt trẻ em các tỉnh.
Cũng như Hội Bảo trợ mắt trẻ em của Việt Nam thì sẽ nhận thêm ở các tỉnh khác để điều trị.
Tuy những bệnh lý kể trên không gây mù mắt.
Nhưng cũng khiến cho trẻ bị giảm chức năng thị giác và gây mất thẩm mỹ trên khuôn mặt các em.
Cháu bị sập mí từ bẩm sinh, khi sinh ra là đã phát hiện ra là bị sập một bên mí trái.
Nó cũng là một khoản chi phí cũng lớn nên là bệnh viện đã hỗ trợ như thế thì cũng cảm thấy là vui.
Mình cũng chỉ mong là được thành công hai bên mắt của cháu.
Đều như nhau. Chị mong hy vọng là nếu mà xuống đến đây là khám thì mong cho cháu được lành lặn để trở về ạ, để cho cháu cũng nhanh khỏi cái mắt của cháu ạ.
Đây là một chương trình thiết thực và ý nghĩa dành cho các em có hoàn cảnh khó khăn.
Không may bị khuyết tật về mắt, mang đến cho các em đôi mắt khỏe mạnh để tiếp tục học tập và phát triển bình thường về sau.